Mầm non không phải là độ tuổi quá nhỏ để e ngại phát triển giáo dục thể chất.
Thông qua các môn thể thao trí tuệ và vận động.
Hình thức thi đấu Olympic với đa dạng nội dung là một trong những giải pháp.
Được các nhà trường lựa chọn nhằm nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện trong giai đoạn mới.
Với thông điệp chủ đề của sự kiện là Stronger Together.
Thầy cô, học sinh và cha mẹ học sinh trường mầm non thực nghiệm Victory.
Cùng nhau luyện tập, cùng nhau khỏe mạnh và cùng nhau phát triển cả thể lực.
Trí tuệ, kỹ năng và cảm xúc.
Không một học sinh nào bị bỏ lại phía sau, đều thay đổi và tiến bộ so với năng lực của chính các em.
Đó là ý nghĩa mà Olympic Thể thao 2020 dành cho lứa tuổi mầm non hướng tới và mang lại.
Sau thành công của hàng loạt phong trào Olympic thể thao dành cho lứa tuổi mầm non.
Tại một số trường mầm non chất lượng cao, ngành giáo dục thủ đô tiếp tục nghiên cứu.
Và đề xuất để mở rộng Đại hội Thể thao Olympic tới tất cả các trường mầm non trên địa bàn thành phố Hà Nội.